Một thông tin về hỗ trợ xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh, người lao động tự do bị mất việc làm, giảm sâu thu nhập.
Hoặc là không có thu nhập do thực hiện giãn cách xã hội để kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn tp hcm, theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố kể từ ngày 31 tháng 5.
Đến thời điểm thống kê sẽ là những đối tượng được hưởng trợ cấp từ gói hỗ trợ thứ hai của thành phố.
Để được hưởng trợ cấp, các nhóm lao động trên phải có đủ các điều kiện như sau.
Cư trú hợp pháp tại địa phương, có đăng ký tạm trú được cơ quan công an xác nhận.
Và là một trong bảy loại công việc sau.
Bán hàng rong, buôn bán nhỏ lẻ trên đường phố không có địa điểm cố định.
Buôn gánh bán bưng, thu gom rác phế liệu, bốc phát, vận chuyển hàng hóa.
Lái xe mô tô hai bánh chở khách, xe xích lô chở khách, bán lẻ vé số lưu động.
Làm việc tại các hộ kinh doanh trong lĩnh vực ăn uống, lưu trú, dịch vụ.
Chăm sóc sức khỏe bao gồm bảo vệ, làm công việc thuộc các lĩnh vực.
Ngành nghề phải tạm ngừng hoạt động theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Ngoài ra, người có công với cách mạng cùng thân nhân đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo, đối tượng bảo trợ xã hội đang hưởng.
Chính sách trợ cấp xã hội hàng tháng, đối tượng trẻ em dưới 16 tuổi phải cách ly.
Tại các cơ sở cách ly y tế tập trung trong khu vực phong tỏa có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng được Sở Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu các địa phương rà soát thống kê.
Trước đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm đã có văn bản đề nghị.
Các sở ngành địa phương rà soát, nắm chắc khó khăn của doanh nghiệp.
Các cơ sở sản xuất nhỏ, ảnh hưởng việc làm của người lao động nhằm có giải pháp tháo gỡ.
Chủ động hỗ trợ kịp thời theo gói hỗ trợ của tp hcm.